Để đảm bảo nguồn tài chính mua số vaccine này, ngoài nguồn ngân sách,
Chính phủ đã thành lập quỹ vaccine phòng chống COVID-19 để huy động tài trợ.
Đóng góp của các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Số tiền ủng hộ cho quỹ chỉ để mua, sản xuất vaccine và tiêm cho người dân.
Đến thời điểm này, tổng số tổ chức cá nhân đã đóng góp vào quỹ vaccine phòng chống COVID-19.
Cập nhật thông tin từ Ban Quản lý Quỹ vaccine phòng COVID-19 cho biết.
Tính đến 17 giờ ngày 5 tháng 10, số dư quỹ vaccine phòng COVID-19 là 8.780 tỷ đồng.
Đã bao gồm ngoại tệ quy đổi, trong đó có 47,7 tỷ đồng tiền lãi gửi ngân hàng.
Tính đến thời điểm hiện nay, Ban quản lý quỹ vaccine phòng COVID-19 đã chi từ quỹ 6.938 tỷ đồng.
Trong số đó, chi mua vaccine 6.929,2 tỷ đồng.
Chi hỗ trợ nghiên cứu, thử nghiệm vaccine 8,8 tỷ đồng, nên dư cuối ngày là 1.842 tỷ đồng.
Thông qua website quyvaccine covid19 gov vn, mọi góp ý của người dân đến quỹ sẽ được chuyển trực tiếp.
Vào tài khoản vaccine phòng COVID-19 của chính phủ.
Theo ghi nhận của báo Vietnamnet từ cổng thông tin điện tử quỹ vaccine.
Đến thời điểm này, tổng số tổ chức, cá nhân đã đóng góp vào quỹ vaccine phòng chống COVID-19.
Và đến nay vẫn còn 13 đơn vị.
Tổ chức cam kết chi ủng hộ quỹ vaccine phòng covid mười chín nhưng chưa chuyển tiền.
Chuyển một phần hoặc chưa chuyển hết theo đúng cam kết.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào và hẹn gặp lại